Bộ Chính trị vừa ban hành kết luận số 76 về tiếp tục thực hiện nghị quyết số 33 của Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Về xây dựng và phát triển văn hóa, con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Sau khi nghe Ban Tuyên giáo Trung ương báo cáo sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 33 ngày 9 tháng 6 năm 2000.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước và ý kiến của các cơ quan liên quan.
Để tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết số 33, Bộ Chính trị yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc và đoàn thể các cấp quyết tâm thực hiện có hiệu quả, tạo chuyển biến sâu sắc.
Toàn diện các quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp đã nêu trong nghị quyết.
Đồng thời quan tâm một số nội dung chính như sau.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng, đẩy mạnh công tác tuyên truyền quán triệt.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân về vị trí vai trò của văn hóa.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xác định rõ xây dựng và phát triển văn hóa con người là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên của cả hệ thống chính trị.
Văn hóa là hồn cốt của dân tộc, là nền tảng tinh thần vững chắc của xã hội, là sức mạnh nội sinh quan trọng.
Bảo đảm sự phát triển bền vững và bảo vệ vững chắc Tổ quốc, vì mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Chú trọng tính đặc thù của văn hóa, vừa bảo đảm để văn hóa văn học nghệ thuật phát triển đúng định hướng chính trị tư tưởng của Đảng.
Vừa bảo đảm tự do sáng tạo của cá nhân trên cơ sở phát huy tính tự giác cao với mục đích đúng đắn, khắc phục tình trạng buông lỏng sự lãnh đạo hoặc mất dân chủ, hạn chế tự do sáng tạo.
Định kỳ kiểm tra giám sát việc thể chế hóa chủ trương của Đảng đối với cơ quan quản lý nhà nước về văn hóa.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý của nhà nước về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước.
Tích cực đổi mới phương thức lãnh đạo và quản lý đối với sự nghiệp phát triển văn hóa, xác định rõ những chiến lược và giải pháp lãnh đạo quản lý phù hợp với từng đối tượng, lĩnh vực và địa bàn cụ thể.

Công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế. Hướng các hoạt động văn hóa, giáo dục, khoa học vào việc xây dựng con người Việt Nam có thế giới quan khoa học, có nhân cách, lối sống đẹp với các đặc tính cơ bản yêu nước, nhân ái, nghĩa tình, trung thực, đoàn kết, cần cù và sáng tạo.
Tăng cường giáo dục thẩm mỹ, gắn giáo dục thể chất với giáo dục tri thức, đạo đức, kỹ năng xã hội cho các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là thanh niên, thiếu niên.

tăng cường giáo dục thẩm mỹ gắn giáo dục thể chất với giáo dục trí thức đặc biệt là thanh niên thiếu niên thiếu niên thiếu niên
tăng cường giáo dục thẩm mỹ gắn giáo dục thể chất với giáo dục trí thức đặc biệt là thanh niên thiếu niên thiếu niên